Vào lúc 4 giờ sáng nay, tại nút giao thông đường Bạch Đằng lên cầu Rồng.
Thành phố Đà Nẵng đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông khiến một xe tải bị lật.
Tài xế bị thương nặng và mắc kẹt trong cabin.
Nhận được tin báo, Trung tâm Thông tin Chỉ huy 114 đã điều một xe của cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Công an thành phố Đà Nẵng đến hiện trường và đã cứu sống được tài xế bị mắc kẹt trong cabin xe tải.
Ngay sau khi tiếp cận hiện trường, các chiến sĩ đã tiến hành trinh sát và phát hiện tài xế bị mắc kẹt.
Tại cabin của xe tải bị lật, nhiên liệu trên xe bị rò rỉ ra ngoài.
Ngay lập tức tổ chức khoanh vùng, sử dụng các biện pháp nghiệp vụ để ngắt các yếu tố có thể gây cháy nổ.
Sau khoảng 10 phút đã đưa được người bị nạn ra ngoài thành công, bàn giao cho lực lượng y tế 1.
Nạn nhân cũng đã được test nhanh covid mười chín để bảo đảm an toàn phòng chống dịch.
Sau đó, lực lượng cứu nạn cứu hộ tiếp tục tiến hành lật xe tải lại và bàn giao cho cơ quan chức năng.